Hàng chục đối tượng có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy vừa bị lực lượng công an tỉnh Bạc Liêu.
Phát hiện và bắt giữ tại một quán karaoke trên địa bàn thị xã Giá Rai.
Thu giữ nhiều tăng vật nghi là ma túy và một khẩu súng ngắn.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện 23 đối tượng có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong đó có hai đối tượng mang vũ khí trong người.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ hai đĩa xứ có chứa chất bột màu trắng nghi là ma túy.
Nhiều viên nén màu hồng, 5 gói ni lông bên trong có chứa nhiều hạt tinh thể trong suốt, nghi là ma túy.
Một gói ni lông bên trong có chứa thảo mộc khô nghi là ma túy, một gậy ba khúc bằng kim loại.
Một khẩu súng ngắn và một số dụng cụ dùng để sử dụng trái phép chất ma túy.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can 18 đối tượng.
Trong đường dây ghi số đề lớn nhất từ trước đến nay ở tỉnh Đắk Lắk.
Với tổng số tiền giao dịch trên 500 tỷ đồng để tiếp tục điều tra về hành vi đánh bạc.
Và tổ chức đánh bạc.
Trước đó, các tổ công tác của đội điều tra tổng hợp công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đồng loạt kiểm tra bắt quả tang hàng loạt địa điểm ghi số đề trên địa bàn thành phố.
Và các huyện ở tỉnh Đắk Lắc.
Cầm đầu đường dây số đề này là Nguyễn Anh Tài, chú thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Khám xét tại địa điểm, lực lượng công an đã thu giữ gần 250 triệu đồng tiền mặt.
Trên 20 điện thoại di động cùng nhiều tài liệu tăng vật liên quan đến hoạt động ghi số đề.
Bước đầu công an đã làm rõ đường dây số đề này hoạt động trong một thời gian dài.
Mỗi ngày giao dịch khoảng 1 tỷ đồng, tổng số tiền giao dịch đến khi bị bắt là trên 500 tỷ đồng.
Hai đối tượng Tô Tuấn Khanh chú huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Và đối tượng Bùi Thế Vinh, chú tại huyện Krongpa của tỉnh Gia Lai.
Vừa bị công an huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh tạm giữ hình sự.
Để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Bước đầu xác định Khanh và Vinh là tài xế vận chuyển các thùng keo và nước xử lý.
Từ công ty trách nhiệm hữu hạn nhựa cây Trung Bộ tại tỉnh Bình Dương.
Để giao cho công ty trách nhiệm hữu hạn Pohung Việt Nam thuộc khu công nghiệp Trà Là.
Các đối tượng đã móc nối với đối tượng Trần Thị Lý, chú thị xã Hòa Thành.
Là thủ kho keo công ty trách nhiệm hữu hạn Pohung Việt Nam để chiếm đoạt số tài sản trên.
Hai đối tượng bị bắt quả tang khi đang thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Tăng vật tạm giữ là 30 thùng keo và 30 thùng nước xử lý.
Với tổng trọng lượng là 900 kg, tổng giá trị hơn 60 triệu đồng, hai xe ô tô tải.
Thưa quý vị, chỉ sau 12 tiếng đồng hồ thực hiện đấu tranh chuyên án.
Các lực lượng chức năng phối hợp với Bộ đội Biên phòng tỉnh Khánh Hòa, Bình Định.
Đã bắt giữ hai đối tượng về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, thu giữ 17 kg ma túy tổng hợp.
Vào lúc 18 h 30 phút ngày 2 tháng 7 trên quốc lộ 1A tại chốt kiểm soát liên ngành.
Phòng chống dịch covid 19 trước cổng Ủy ban nhân dân xã Vạn Thọ, huyện Vạn Ninh, tỉnh Khánh Hòa.
Đối tượng Nguyễn Thành Tín đeo một ba lô từ trên xe ô tô khách đi xuống.
Lực lượng chức năng đánh án thuộc các đơn vị bộ đội biên phòng kịp thời có mặt.
Bắt giữ về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy. Tang vật thu giữ là 7 kg tinh thể màu trắng.
Nghi là ma túy tổng hợp.
Tiếp tục mở rộng điều tra vào lúc 6 h 50 phút ngày 3 tháng 7, cũng tại khu vực trên.
Lực lượng đánh án thuộc các đơn vị bộ đội biên phòng tiếp tục bắt giữ đối tượng Nguyễn Hải Thuyền.
Cũng từ trên xe ô tô, tăng vật thu giữ là 10 gói tinh thể màu trắng có trọng lượng 10 kg.
Các đối tượng khai nhận chất tinh thể màu trắng là ma túy tổng hợp trên đường vận chuyển.
Từ Quảng Trị vào miền Nam tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử sơ thẩm bị cáo Trần Thị Thùy Trang.
Chú phường Tân Chính, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, vào đầu tháng 1 năm 2020, Trang đem một gói ma túy đến ngã tư Phan Khoang.
Và Đinh Nhật Tân thuộc địa bàn phường Hòa An để giao cho một đối tượng nghiện.
Thì bị công an quận Cẩm Lệ bắt quả tang, thu giữ hơn 18 gram heroin.
Trang đã bán 18 gram heroin và 0,9 gam ma túy đá với giá là 22 triệu 500 nghìn đồng.
Trước hội đồng xét xử, lời khai của Trang đã mâu thuẫn với những gì đã làm việc.
Với cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố. Tòa án nhân dân tp Đà Nẵng đã tuyên phạt Trần Thị Thùy Trang 17 năm tù.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Công an thành phố Sóc Trăng vừa triệt xóa một tụ điểm đánh bạc.
Tại một căn nhà trên đường Võ Thị Sáu, khóm 4, phường 3, thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Qua công tác nắm tình hình và nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Vào khoảng 13 h ngày 30 tháng 6 năm 2021.
Lực lượng công an bất ngờ kiểm tra.
Tại địa chỉ nêu trên, phát hiện bắt quả tang 8 đối tượng đang sát phạt nhau.
Dưới hình thức đánh bài tứ sắc ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng lập biên bản tạm giữ 15 bộ bài.
Sáu xe mô tô, 11 điện thoại di động, số tiền trên 30 triệu đồng.
Cùng một số tăng vật có liên quan.
Được biết, điểm này được ông Châu Văn Quý đăng ký thường trú.
Tại phường 4 thành phố Sóc Trăng đứng ra tổ chức.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.
Xử lý theo quy định của pháp luật.
Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Đắk Lắk vừa triệu tập xử lý một trường hợp loan tin sai sự thật.
Thiếu nữ chết trong lớp học ở huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắc.
Là do thầy giáo hiếp giết gây hoang mang dư luận.
Đối tượng bị xử lý là Trần Thị Hà, 25 tuổi.
Trú tại thị trấn Quảng Phú, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắc.
Trước đó ngày 19 tháng 6, người dân phát hiện thiếu nữ 17 tuổi ở.
Buông Ginh, xã Ea Cuê.
Huyện Cư Mờ Ga tử vong trong lớp học của một trường tiểu học trên địa bàn xã.
Nạn nhân đang trong quá trình phân hủy.
Được biết, thiếu nữ này có biểu hiện về bệnh tâm thần.
Đã bỏ nhà đi từ nhiều ngày trước đó.
Mặc dù vụ việc đang trong quá trình được cơ quan công an điều tra làm rõ.
Nhưng khoảng 14 h ngày 24 tháng 6.
Hà thấy trên mạng xã hội xuất hiện trang đưa tin có tên Trendpost.
Đăng tải bài viết với tiêu đề.
Phát hiện thi thể thiếu nữ 17 tuổi tại lớp học ở Đắk Lắk đang phân hủy.
Nạn nhân bị thầy giáo hiếp dâm.
Sau khi đọc xong bài viết này, Hà đã chia sẻ về trang Facebook cá nhân của mình.
Sau khi đăng tải bài viết này.
Được cộng đồng mạng chia sẻ, lan truyền nhanh trên mạng xã hội.
Vào cuộc xác minh, công an tỉnh Đắk Lắc xác định.
Nội dung Hà đăng tải hoàn toàn sai sự thật.
Tại cơ quan công an, sau khi được giải thích.
Hà đã nhận ra việc làm sai trái của mình.
Gỡ bỏ bài viết và cam kết không tái phạm.
Hiện phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tỉnh Đắk Lắc đang hoàn tất hồ sơ để xử lý Trần Thị Hà theo quy định.
Liên quan đến vụ việc hai nhóm thanh niên dùng hung khí đánh nhau gây thương tích.
Tại bãi giữ xe của một quán karaoke.
Ở phường Hòa Hiệp Trung, thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Vào tối ngày 15 tháng 6.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Đông Hòa.
Vừa khởi tố bắt tạm giam thêm một đối tượng.
Là Lê Khắc Trung, chú xã Suối Tiên, huyện Diên Khánh, tỉnh Khánh Hòa.
Trong lúc ăn nhậu tại bãi giữ xe của quán karaoke.
Do mâu thuẫn với một nhóm thanh niên cùng đó.
Trung đã cùng Trần Xuân Lương, chú phường Hòa Hiệp Nam.
Gây sự với nhóm thanh niên kia.
Bị đuổi đánh, Trung và Lương đã gọi thêm đồng bọn.
Dùng hung khí ẩu đả khiến hai nam thanh niên bị thương.
Trong đó có một người tỷ lệ thương tích lên đến ba mươi.
Cũng về hành vi này, trước đó công an thị xã Đông Hòa.
Cũng đã bắt tạm giam đối tượng Trần Xuân Lương.
Mặc dù nhiều bản án nghiêm khắc đã được thực hiện.
Nhưng mà số vụ chống người thi hành công vụ trong cả nước.
Vẫn chưa dừng lại, hành vi của các đối tượng ngày càng liều lĩnh.
Thể hiện sự coi thường pháp luật, gây bức xúc trong dư luận.
Thực tế cho thấy việc tiếp tục xử lý kiên quyết triệt để.
Các đối tượng có hành vi chống người thi hành công vụ.
Là điều hết sức cần thiết.
Chiều ngày 7 tháng 6, đối tượng Trần Minh Phương, 41 tuổi.
Trú tại thị trấn Diên Khánh, vô cớ dùng dao.
Đuổi chém một người dân trú cùng địa phương.
Nhận tin báo, tổ công tác của công an thị trấn Diên Khánh.
Đã đến hiện trường để giải quyết.
Không những không thực hiện yêu cầu của lực lượng chức năng.
Đối tượng còn hung hãn dùng dao tấn công lại hai cán bộ công an.
Còn đây là Nguyễn Duy Hạnh Chánh, 20 tuổi.
Trú tại xã Vĩnh Thái, thành phố Nha Trang.
Vừa bị công an thành phố Nha Trang bắt giữ.
Để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Tối ngày 17 tháng 6, khi tuần tra đảm bảo an ninh trật tự.
Công an phường Lộc Thọ phát hiện Chánh có biểu hiện nghi vấn.
Nên yêu cầu dừng xe để kiểm tra.
Không những không hợp tác, Chánh còn rút dao đâm về phía tổ công tác.
Rồi bỏ chạy đến một quán nước.
Chánh đã đập phá bàn, ghế, đuổi hết khách trong quán.
Rồi khống chế một người dân, yêu cầu lấy xe máy trở đi.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an phường Lộc Thọ đã khống chế được đối tượng. Thì tình hình các cái tội phạm mà chống người thi hành công vụ hiện nay trên thành phố.
Trang thì diễn biến là khá phức tạp. Tính từ đầu năm đến nay là xảy ra trên địa bàn thành phố Nha Trang.
Phòng là hai vụ.
Một vụ là xảy ra ở Ủy ban xã Vĩnh Thạnh.
Và một vụ là xảy ra tại công an phường Lộc Thọ.
Đa số các đối tượng là thực hiện hành vi.
Là có dấu hiệu là loạn thần.
Sử dụng chất kích thích một cách là rất là liều lĩnh.
Khi gặp cái lực lượng đang làm nhiệm vụ sẵn sàng tấn công đến cùng.
Nhằm một mục đích là để bỏ tháo chạy.
Đó chỉ là hai trong số nhiều vụ tấn công vào lực lượng thi hành nhiệm vụ xảy ra trên địa bàn tỉnh trong thời gian qua.
Thực tế cho thấy, lực lượng làm nhiệm vụ bị các đối tượng chống đối, tấn công.
Chủ yếu là các cán bộ chiến sĩ công an đang làm nhiệm vụ.
Trong đó đại đa số là lực lượng cảnh sát giao thông và công an xã, phường.
Hành vi chống người thi hành công vụ của các đối tượng thể hiện dưới nhiều hình thức.
Nhẹ là chửi bới, lăng mạ, xúc phạm.
Nguy hiểm hơn là dùng đến vũ khí, hung khí nguy hiểm.
Thậm chí điều khiển phương tiện đâm thẳng vào người thi hành công vụ.
Đạo công an thành phố là chỉ đạo một cách là quyết liệt.
Lực lượng điều tra vào cuộc là xử lý điều tra các đối tượng.
Một cái là đúng người, đúng tội, đúng pháp luật.
Và đưa những cái vụ án này ra xử án điểm những nơi công cộng.
Để nhằm mục đích để răn re những các đối tượng khác.
Có cái hành vi tương tự và phòng ngừa chung cho xã hội.
Không ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Thì cái khung hình phạt của tội phạm này thì cao nhất là 7 năm tù.
Để giữ vững kỷ cương pháp luật.
Việc xử lý kiên quyết triệt để các đối tượng có hành vi chống người thi hành công vụ.
Là điều hết sức cần thiết.
Để phòng ngừa, mỗi cán bộ chiến sĩ khi thực hiện nhiệm vụ được giao.
Phải luôn tuân thủ và thực hiện nghiêm các quy định của pháp luật.
Giữ đúng tư thế, lễ tiết, tác phong, văn hóa ứng xử.
Của người cán bộ đại diện cho pháp luật.
Chủ động, linh hoạt trong xử lý các tình huống.
Tránh để xảy ra phức tạp.
Điều quan trọng nữa là tăng cường việc tuyên truyền giáo dục pháp luật.
Giúp mỗi người dân hiểu đúng và có ý thức thượng tôn pháp luật.
Tiếp tục thông tin về dịch Covid-19.
Sở Y tế tỉnh Trà Vinh vừa ra quyết định.
Đình chỉ công tác một cán bộ y tế một tháng.
Vì lơ là phòng chống dịch bệnh.
Người bị đình chỉ là ông Thạch Sere Sakhavat.
Viên chức trạm y tế xã Lương Hòa.
Huyện Châu Thành, tỉnh Trà Vinh.
Lý do là khi có ca bệnh nghi ngờ từ vùng dịch ngoài tỉnh về địa phương.
ông vát không thực hiện lấy mẫu test nhanh
Tại trạm y tế xã.
Và không thực hiện hết chức năng nhiệm vụ của người cán bộ y tế.
Từ cuối tháng 5 đến nay.
Trà Vinh phát hiện 5 trường hợp dương tính với sars cov hai.
Trong cộng đồng.
Tất cả đều là người từ địa phương khác trở về.
Và đi lọt qua chốt kiểm soát vì không có triệu chứng bất thường.
Ngày 2 tháng 7.
Mươi hộ dân ở xã Lương Hòa, huyện Châu Thành.
Đã bị phong tỏa khi ngành y tế phát hiện.
Một phụ nữ về từ Bình Dương dương tính với SARS-CoV-2.
Trong ngày 3 tháng.
7, Bộ Y tế công bố thành phố Hồ Chí Minh.
Phát hiện thêm 714 ca mắc Covid 19.
Các ổ dịch tại nhà máy.
Khu chế xuất được đánh giá là phức tạp.
Cần phải dốc toàn lực để kiểm soát.
Công ty Nidec Sankyo.
Tại khu công nghệ cao tp Thủ Đức.
Phát hiện 119 ca nhiễm và nghi nhiễm.
Trên 1 trường hợp F1.
Hai ca f nhận kết quả xét nghiệm vào tối ngày 2 tháng 7.
thì nhà máy đã truy vết hơn 700 công nhân là F1.
Cần đưa đi cách ly tập trung.
Song phía công ty được thông báo.
Là những khu cách ly tập trung không còn chỗ.
Nên tạm thời số lao động này phải ở lại nhà máy.
Theo thống kê của Liên đoàn Lao động tp hcm.
Đến ngày 1 tháng 7.
đã có gần 20 công nhân lao động phải ngừng việc do Covid-19.
Trong đó có gần 1.000 công nhân là F.
Hơn 6.700 F1.
Và gần 12 F2.
Trong làn sóng bùng phát dịch Covid-19 thứ tư.
Thành phố Hồ Chí Minh phát hiện các nhà máy.
Khu công nghiệp Tân Tạo, quận Bình Tân.
Khu công nghiệp Vĩnh Lộc, huyện Bình Chánh.
Khu công nghiệp Tân Phú Trung, huyện Củ Chi.
Khu chế xuất Tân Thuận, quận 7.
Phát hiện nhiều ca nhiễm bị phong tỏa ngừng sản xuất.
Một nhà máy ở huyện Củ Chi ghi nhận gần 190 ca nhiễm.
Cao nhất trong số các nhà máy ở thành phố.
Bị Covid-19 xâm nhập.
Tối ngày 3 tháng 7.
Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cho biết.
Đã hoàn thành việc xét nghiệm tầm soát COVID-19.
Cho cán bộ, giáo viên và thí sinh.
Tham dự kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông 2024.
Sở Giáo dục Đào tạo nhấn mạnh.
Kết quả xác nhận âm tính SARS-CoV-2.
Là giấy tờ bắt buộc khi đem vào phòng thi.
Hơn 85.000 thí sinh đã được lấy mẫu xét nghiệm.
Đạt tỷ lệ 95,26% so với thống kê cần lấy mẫu ban đầu.
Ngoài ra có gần 15.800 giáo viên coi thi.
Được lấy mẫu xét nghiệm covid mười chín trong ngày.
Đạt 92,5% so với thống kê cần lấy mẫu ban đầu.
Trong đó, quận có số thí sinh lấy mẫu xét nghiệm nhiều nhất.
Là quận Tân Phú.
Thí sinh, huyện Cần Giờ có số thí sinh tham gia lấy mẫu ít nhất.
thí sinh nhưng lại có tỷ lệ học sinh tham gia lấy mẫu cao nhất chín mươi chín.
Lãnh đạo Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm cũng cho rằng.
Những thí sinh không thực hiện xét nghiệm covid mười chín.
Xem như không tham dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông đợt một.
Hiện nay phụ huynh và thí sinh có quyền lựa chọn thi đợt 1 hay 2.
Nhưng đợt hai ngày nào thì Bộ Giáo dục Đào tạo chưa có lịch.
Học sinh chờ đợi có thể sẽ thêm khó khăn.
Nếu thí sinh đủ điều kiện dự thi đợt 1 thì nên thi.
Chí Minh nhưng nhà ở các tỉnh có thể xét nghiệm covid mười chín.
Xét nghiệm PCR ngay tại địa phương mình.
Các em có thể xét nghiệm ở các bệnh viện, trung tâm y tế.
Với yêu cầu cơ quan y tế phải đóng dấu mộc đỏ vào kết quả xét nghiệm.
Thí sinh mang giấy xét nghiệm này trình tại khu vực đo thân nhiệt.
Ở cổng các điểm thi trong những ngày thi.
Tiếp tục với thông tin đáng chú ý khác.
Thời gian qua, các vụ cháy nổ liên quan đến nhà cao tầng, chợ, trung tâm thương mại, khu chung cư đang có chiều hướng gia tăng, đặc biệt.
Nhà ở kết hợp với sản xuất kinh doanh.
Đối với tỉnh Hậu Giang, bên cạnh những biện pháp quyết liệt của lực lượng chức năng.
Thì tại một số khu dân cư, nhà ở, người dân vẫn còn lơ là, xem nhẹ công tác này.
Do đó, ý thức của người dân trong công tác phòng ngừa giặc lửa.
Vẫn là quan trọng nhất và cần được cải thiện.
Nơi đun nấu để sát vật dễ cháy.
Hàng hóa được để ngay lối đi trên.
Đó đi thì cũng còn chất hơi dép chất hơi nhiều.
Tại đồ mới về chưa có làm.
Chưa làm kịp.
tại không có chỗ chắc để chưa có dẹp được

hay cũng nhặt hay nguy hiểm

Đây là hai trong.
Số những lý do mà các tiểu thương đưa ra.
Để giải thích cho những hạn chế.
Trong công tác phòng chống cháy nổ tại nhà ở.
Được tận dụng kết hợp sản xuất kinh doanh.
Còn nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Thường nằm trong khu vực đông dân cư, nhà liền kề.
Được thiết kế xây dựng theo kiểu nhà ống.
Chỉ có lối đi lại ở cửa chính.
và cũng là cửa thoát nạn.
Việc bố trí bếp đun nấu hàng hóa vật dụng.
Chưa đảm bảo khoảng cách an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Không có lối thoát dự phòng.
Hoặc thoát sang nhà bên cạnh.
Không có giải pháp ngăn cháy lan, chống tụ khói.
Nên công tác tiếp cận chữa cháy cứu hộ cứu nạn.
Gặp nhiều khó khăn khi có sự cố xảy ra.
Đây là hiện trường vụ cháy.
Tại nhà lồng B chợ Long Mỹ.
Vào lúc khoảng 2 giờ sáng ngày 21 tháng 6.
Do xảy ra trong đêm.
Nên khi được phát hiện.
Bảy kiosk và ba sạp của bà con tiểu thương.
Đã bị thiêu rụi.
Ước tính thiệt hại ban đầu hơn 900 triệu đồng.
Trái đó thì tôi thấy.
Ở trên cái cột điện nó sẹt sẹt sẹt.
Trước mấy mấy cây dù á.
Mấy cái dù nó cháy.
Cháy xuống đầy.
Thì tôi xuống đây cái tôi ôm bệnh tôi.
Tôi xịt thì nó cháy lan.
Trong thời gian tới thì để xác định.
Rõ là chính xác nguyên nhân.
Của cái vụ cháy thì cần phải chờ.
Kết quả của giám định của cơ quan chuyên môn.
Qua khám nghiệm hiện trường vụ cháy.
Đoàn khám nghiệm đã đưa ra cái nhận định ban đầu.
Khả năng là chập điện.
Dẫn đến cái vụ cháy.
Ở chợ Long Mỹ.
Đủ thứ tiền hết trơn chứ không phải nhiêu, nó dốt mình.
Mới lấy đồ vô nhóc hết trơn.
Thì có nhiêu hết đó.
Nó không có ruộng nương gì ở chợ mà.
Cháy nổ đã để lại nỗi đau khôn lường cho người dân.
Theo thống kê.
sau tháng đầu năm hai nghìn hai mươi một
Tỉnh Hậu Giang xảy ra một vụ cháy.
So với cùng kỳ năm 2020 đã giảm 4 vụ.
Tuy nhiên, với thiệt hại khoảng 900 triệu đồng.
Đã tăng hơn 45 triệu đồng.
So với tổng của năm vụ cháy năm hai nghìn.
Sẽ tham mưu.
Cho giám đốc công an tỉnh.
Ban hành.
đó là cái

Quyết định thành lập cái đoàn kiểm tra.
Đối với các nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Khu dân cư.
Nhà liền kề trong cái khu dân cư.
Hướng dẫn các chủ hộ gia đình.
Cho các chủ hộ gia đình.
Cam kết các điều kiện.
Đảm bảo an toàn cháy cháy.
Sau thời gian kiểm tra thì chúng tôi sẽ có.
Cái phúc gia.
Đối với các cái.
Nhà ở mà chúng tôi đã được kiểm tra trước đó.
Và nếu như các cái cơ sở.
Chủ hộ gia đình.
Không khắc phục những cái kiến nghị của đoàn kiểm tra.
Về công tác.
Phòng cháy cháy.
Thì chúng tôi sẽ là tham mưu cho lãnh đạo.
Tiến hành xử lý.
Các lỗi vi phạm này.
Theo quy định của pháp luật.
Thời gian qua.
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh.
Thường xuyên phối hợp với ngành chức năng.
Các địa phương tuyên truyền sâu rộng đến người dân tiểu thương.
Về ý nghĩa và tầm quan trọng.
Của công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Mời quý vị cùng đến với những tin tức giao thông.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an cho biết.
Trong khoảng nửa đầu năm nay, toàn quốc đã xảy ra.
6.340 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 3.192 người.
Và bị thương 4.475 người.
So với cùng kỳ năm 2020.
Tai nạn giao thông đã giảm 8,3%.
Về số vụ.
Về số người chết.
Và giảm mười một.
Về số người bị thương.
Trong đó đường bộ xảy ra trên 6.200 vụ.
Làm chết trên 3.100 người.
Bị thương hơn 4.400 người.
Nguyên nhân xảy ra tai nạn giao thông.
Chủ yếu là chạy quá tốc độ quy định.
Tránh vượt sai quy định.
Không đi đúng phần đường, làn đường.
Đường sắt xảy ra 38 vụ tai nạn.
Làm chết 30 người.
Bị thương 9 người.
Trong 6 tháng qua, lực lượng cảnh sát giao thông cả nước.
Đã xử lý trên 1,7 triệu trường hợp.
Vi phạm trật tự an toàn giao thông.
phạt tiền hơn 1.700 tỷ đồng.
Tước hơn 1.600 giấy phép lái xe.
Bằng chứng chỉ chuyên môn.
Và tạm giữ trên 298.000 phương tiện các loại.
Do ảnh hưởng của dịch bệnh covid mười chín.
Kéo dài, nhiều phương tiện tạm dừng hoạt động.
Và chưa thực hiện cấp đổi phù hiệu.
Theo đúng quy định.
Đến nay mới chỉ có khoảng.
10 trên 40 xe chở khách.
Dưới 9 chỗ.
Kể cả người lái xe của thành phố Hà Nội.
Bao gồm các loại xe limousine, xe taxi, xe taxi công nghệ.
Đã hoàn thành cấp đổi phù hiệu mới.
Theo Nghị định 10/2020 của Chính phủ.
ban hành ngày mười bảy tháng một năm hai nghìn hai mươi
2020 về.
Kinh doanh và điều kiện kinh.
Vận tải bằng xe ô tô.
Nguyên nhân tỷ lệ cấp đổi phù hiệu mới.
Rất ít là do ảnh hưởng của dịch bệnh covid mười chín.
Kéo dài đã khiến cho nhiều doanh nghiệp.
Và chủ phương tiện kinh doanh gặp nhiều khó khăn.
Nhiều phương tiện đang phải tạm dừng hoạt động.
Để đợi dịch bệnh được kiểm soát.
Mới quyết định là có tiếp tục tham gia.
Kinh doanh vận tải nữa hay không.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội sẽ tạo mọi điều kiện.
Cho các tổ chức cá nhân đến giao dịch cấp đổi phù hiệu.
Được thuận lợi nhanh chóng.
Khi các đơn vị chủ phương tiện có nhu.
Cục Hàng không Việt Nam vừa có văn bản báo cáo.
Bộ Giao thông Vận tải về đề xuất.
Tạm dừng các đường bay đi đến cảng hàng không Thọ Xuân.
Tạm dừng khai thác đường bay.
Tp hcm Chu Bài Chu Lai.
Và ngược lại, theo văn bản.
Đề nghị của Ủy ban nhân dân tỉnh Thanh Hóa.
Và tỉnh Thừa Thiên Huế, tỉnh Quảng Nam.
Nhằm hạn chế lây lan dịch bệnh covid mười chín.
Theo đó, Cục Hàng không Việt Nam.
Đề xuất báo cáo Bộ Giao thông Vận tải.
Tạm dừng khai thác cho đến khi có thông báo mới.
Đối với các chuyến bay chở khách.
Đi đến cảng hàng không Thọ Xuân.
Từ giờ ngày bốn tháng 7.
Các chuyến bay chở khách đường bay.
Tp hcm Chu Lai và ngược lại.
Từ giờ ngày 4 tháng 7.
Các chuyến bay chở khách từ tp hcm Phú Bài.
Và ngược lại từ giờ ngày năm tháng 7 2024.
Các chuyến bay đặc biệt.
Nhằm phục vụ vận chuyển nhân viên y tế.
Vật tư trang thiết bị y tế.
Sẽ được Cục Hàng không Việt Nam xem xét.
Giải quyết theo đề nghị của hãng hàng không.
Thưa quý vị, dự thảo nghị định quy định.
Về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực.
Giao thông đường thủy nội địa.
Đang được lấy ý kiến bổ sung quy định xử lý vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực đường thủy.
Cụ thể, bên cạnh việc căn cứ để xử phạt vi phạm.
Là chứng cứ do người có thẩm quyền phát hiện và xử lý.
Dự thảo nghị định bổ sung ba nguồn thông tin.
Hình ảnh dùng làm căn cứ.
Để xử lý hành chính đối với vi phạm đường thủy.
Đặc biệt trong đó có tính đến.
Hình thức phạt nguội lỗi vi phạm.
Qua hình ảnh các trường hợp vi phạm.
Như được áp dụng trên đường bộ.
Vậy đâu là lý do để các cơ quan chức năng đưa ra phương án này?
Và cần có điều gì để có thể phát huy được?
Hiệu quả của hình thức phạt nguội trên đường thủy.
Các chuyên gia đánh giá về vấn đề này như thế nào?
Mời quý vị cùng theo dõi phóng sự ngay sau đây. Hơn 671.

Đã bị xử lý.
Sau hơn 5 năm thực hiện nghị định.
Xử lý vi phạm hành chính trên lĩnh vực giao thông đường thủy nội địa.
Tuy nhiên con số này.
Chưa phản ánh hết tình trạng nhức nhối.
Về các lỗi vi phạm trên các tuyến sông.
Phương tiện chở quá tải.
Vi phạm quy tắc giao thông vẫn thường xuyên tái diễn.
Ngoài cái việc cái điều kiện về sông nước.
Rồi thời tiết.
Rồi điều kiện về cầm mặn phương tiện.
Thì khi mà lên phương tiện.
Để giải thích cho người dân người ta hiểu.
Người ta chấp hành theo cái.
Kiểm tra của cảnh sát đường thủy.
Thì cũng là một cái việc hết sức khó khăn.
Đây là một trong những lý do.
Khi xây dựng dự thảo nghị định mới.
Về xử lý vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường thủy.
Cơ quan quản lý đã bổ sung.
Ba nguồn thông tin hình ảnh.
Dùng làm căn cứ để xử lý hành chính.
Đối với vi phạm đường thủy.
Như vậy, hình ảnh do cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Hay do người dân ghi lại.
Đều có thể sử dụng làm căn cứ để xử lý vi phạm.
Nếu như mà đưa vào thực hiện được.
Thì sẽ huy động được.
Tối đa các tổ chức cá nhân.
Trong cái việc phát hiện vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Ở trên đường thủy nội địa.
Giảm được cái lực lượng trực tiếp.
Làm công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trên các tuyến.
Nâng cao được cái tính minh bạch và khách quan.
Trong cái thực thi nhiệm vụ của lực lượng cảnh sát giao thông.
Đường thủy nó cũng có một cái khó.
Nhưng có khi dễ.
Cái dễ của đường thủy tức là cái tốc độ di chuyển.
Của phương tiện nó chậm.
Cho nên là cái việc mà chúng ta có thể.
Dùng nhiều cái thiết bị chúng ta.
Thể theo dõi được rất là dễ.
Và chúng ta có thể đủ tang chứng vật chứng.
Để chúng ta tiến hành phản hồi.
Và như vậy chúng ta nên theo cái hướng tổ chức.
Là nó giải quyết được giảm tải.
Cho cái công việc của các lực lượng chức năng.
Mà đảm bảo cái độ công minh, chính xác.
Việc hiện đại hóa.
Công nghệ phục vụ công tác chiến đấu.
Của lực lượng.
Là cần thiết, hạn chế việc thực hiện.
Và tăng tính giám sát.
Cũng phải căn cứ vào tình hình thực tế.
Và hiệu quả của nó.
Còn theo các chuyên gia giao thông.
Hành lang pháp lý cho việc sử dụng hình ảnh.
Làm căn cứ xử phạt lỗi vi phạm quy định.
Về trật tự an toàn giao thông khá đầy đủ.
Tuy nhiên, đường thủy cũng có những đặc thù riêng.
Một điều dễ nhận thấy.
Là việc phân làn không thể kể vẽ rạch ròi.
Như trên đường bộ.
Do vậy, để áp dụng hình thức phạt nguội có hiệu quả.
Ngoài việc bố trí vị trí lắp đặt camera.
Ghi hình hợp lý.
Cũng cần quy định rõ lỗi vi phạm nào.
Có thể áp dụng hình thức xử phạt này.

Về hệ thống. Thế còn đường thủy.
Cái đấy là.
Khó. Cho nên là đường thủy.
Trước mắt thì có thể chỉ áp dụng để lắp đặt ở những cái vị trí rất là xung yếu.
nhưng ngoài ra chúng ta có thể dùng
Các tàu thuyền phải đi qua.
Thì chúng ta phải lắp đặt các thiết bị giám sát.
Ngoài ra chúng ta có thể dùng các cái trang thiết.
Để chúng ta có thể.
Tiến hành ghi hình để chúng ta có thể căn cứ vào đấy.
Bên cạnh đó.
Việc áp dụng phạt nguội.
Không chỉ là tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin.
Và công tác đảm bảo an ninh trật tự.
An toàn giao thông đường thủy.
Mà còn phù hợp với tình hình thực tế.
Góp phần công khai.

Nâng cao ý thức chấp hành pháp luật.
Của người tham gia giao thông.
Đồng thời nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước.
Trong lĩnh vực giao thông đường thủy nội địa.
Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh.
Vừa quyết định kết thúc áp dụng.
Biện pháp giãn cách xã hội.
Theo chỉ thị 19.
Sang thực hiện trạng thái bình thường mới.
Đối với huyện Lương Tài, Tiên Du và thị xã Tử Sơn.
Theo đó, các huyện Lương Tài, Tiên Du và thị xã Tử Sơn.
Thực hiện trạng thái bình thường mới.
Từ giờ ngày bốn tháng 7.
Tiếp tục thực hiện nghiêm chỉ đạo của chính phủ.
Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia.
Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Ninh.
Về thực hiện các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Covid mười chín trong tình hình mới.
Đồng thời thực hiện mục tiêu vừa phòng chống dịch bệnh.
Vừa khôi phục phát triển kinh tế xã hội.
Quyết định cũng cho phép các tuyến vận tải.
Hành khách cố định, phương tiện vận tải.
Hoạt động bình thường nhưng phải tuân thủ.
Thực hiện triệt đề các biện pháp phòng chống dịch.
Theo hướng dẫn của ngành y tế.
Đối với các dịch vụ karaoke, quán bar, vũ trường.
Massage, các hoạt động thể thao.
Phòng tập thể hình yoga.
Tiếp tục dừng hoạt động.
Là tỉnh có nhiều khu công nghiệp nhất cả nước.
Với khoảng 1,2 triệu công nhân lao động.
Những ngày này, ngành chức năng và các doanh nghiệp.
Của tỉnh Đồng Nai đang tập trung cao độ.
Thực hiện các biện pháp ngăn chặn.
Không để dịch COVID-19 xâm nhập vào các nhà máy.
Xe trước khi vào nhà máy được khử khuẩn.
Công nhân bắt buộc đeo khẩu trang.
Sát khuẩn tay.
Và giãn cách trong quá trình làm việc tại các phân xưởng.
Đó là những biện pháp nghiêm ngặt.
Được công ty trách nhiệm hữu hạn Daican Việt Nam.
Khu công nghiệp Amata.
Thực hiện trong những ngày này.
Nhằm không để dịch bệnh xâm nhập vào doanh nghiệp.
Ngoài ra, doanh nghiệp này cũng đang chuẩn bị.
Thực hiện phương án để bố trí.
Người lao động ở lại trong nhà máy.
Bây giờ những cái bước chuẩn bị như là lều.
Phòng tắm rồi các dạng như máy lạnh, máy giặt.
Rồi các chăn mền.
Đồ có công.
Nhân, những người ở lại.
Thì công ty cũng lên phương án là mua.
Tất cả là liều phòng tắm đều mua xong hết rồi.
Thì còn những cái giống như là máy lạnh.
Đồ các thứ máy giặt.
Thì cái đó là chúng ta gọi điện.
Có thể là cung cấp nhanh.
Thì chính vì công ty khi mà có.
Cái chấp thuận của cấp trên.
Thì công ty sẽ trang bị.
Trên địa bàn tỉnh Đồng Nai hiện có 32 khu công nghiệp.
Với khoảng 600.000 công nhân.
Bên cạnh đó, các doanh nghiệp ngoài khu công nghiệp.
Cũng có khoảng 600.000 lao động.
Trước việc dịch bệnh covid mười chín.
Diễn biến phức tạp.
Ngành chức năng cùng với sự đồng hành của doanh nghiệp.
Đang thực hiện các giải pháp quyết liệt.
Để ngăn chặn dịch bệnh xâm nhập.
Bảo đảm duy trì chuỗi sản xuất không bị đứt gãy.
Nhân rộng ở Đồng Nai.
Nghĩa là doanh nghiệp ta thu xếp cho người lao động ở lại.
Còn đối với doanh nghiệp nào mà đông lao động.
Thì đối với những lực lượng lao động ngoài tỉnh.
Thì họ cũng đề nghị ở lại.
Và những chuyên gia ở lại.
Còn những cái trường hợp mà đi đi về về.
Đồng Nai nó cần thật cần thiết.
Mà khi chủ doanh nghiệp đồng ý.
Thì chúng ta cũng chấp thuận trên cơ sở là.
Phải bảo vệ được cái vấn đề là an toàn vệ sinh.
Các doanh nghiệp trên địa bàn Đồng Nai.
Cũng đã có 3 doanh nghiệp người ta chủ động rồi.
Người ta xây dựng những cái cơ sở.
Cho phép chúng ta thẩm định.
Cho phép ở công nhân lưu trú.
Trong cái thời gian mà dịch bệnh mà cao điểm như thế này.
Rồi sắp tới đây á.
Nếu mà được thì tỉnh ủy, ủy ban.
Sẽ có cái việc làm việc với hai tỉnh.
Lân cận là Bình Dương và Thành phố Hồ Chí Minh.
Để làm sao ra một cái văn bản chung.
Để phối hợp để làm sao hạn chế.
Tối đa.
Cái việc mà lây nhiễm gọi là giữa các vùng với nhau.
Ngoài việc triển khai quyết liệt.
Các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Của ngành chức năng.
Sự đồng hành của doanh nghiệp.
Thì hơn lúc nào hết.
Mỗi công nhân lao động cần nâng cao hơn nữa.
Ý thức thực hiện các biện pháp phòng dịch.
Tại nhà máy, nơi lưu trú.
Và hạn chế việc di chuyển.
Nhất là thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Bình Dương.
Hai địa phương đang là tâm dịch của cả nước.